Vào tối ngày 11 tháng 5, một đám cháy lớn đã thiêu rụi gần như toàn bộ tòa nhà trung tâm thương mại số 44 Marywilska, thủ đô Warszawa của Ba Lan.
Trung tâm Marie Wiska 44 có 1.400 gian hàng, tọa lạc tại quận Bialoleka. Đây là nơi làm ăn buôn bán của nhiều tiểu thương người Việt tại thủ đô Ba Lan.
Được biết, khoảng 1/3 trong số 1.400 gian hàng tại đây là của người Việt Nam.
Video hiện trường cho thấy ngọn lửa dữ dội cùng khói đen dày đặc bao trùm trung tâm mua sắm.
Lực lượng cứu hỏa được triển khai 10 phút sau khi nhận được thông báo, song do hàng hóa nhiều, trong đó các mặt hàng may mặc kết hợp cùng thời tiết khô, lửa lan ra nhanh, gần như toàn bộ trung tâm thương mại bị tàn phá và hàng hóa bị thiêu rụi.
Sở cứu hỏa Warsaw cho hay hơn 80% trong tổng số 1.400 gian hàng ở trung tâm thương mại bốc cháy.
Đội cứu hộ, trong đó có các chuyên gia ứng phó về môi trường và hóa chất.
Đã tham gia chiến dịch chữa cháy, hiện chưa rõ nguyên nhân vụ cháy.
Thông tin sơ bộ cho thấy không có thiệt hại về người.
Giới chức gửi tin nhắn cảnh báo người dân Warsaw về vụ hỏa hoạn và yêu cầu họ ở trong nhà đóng cửa sổ.
Đại sứ Việt Nam tại Ba Lan Hà Hoàng Hải cho biết, đây là trung tâm thương mại bán lẻ lớn tại Ba Lan, trong đó có khoảng 1/3 gian hàng là của người Việt.
Sau khi xảy ra vụ việc, Bộ Ngoại giao Việt Nam đã chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Ba Lan khẩn trương cử nhóm công tác đến hiện trường.
Đồng thời phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng sở tại, với Hội người Việt Nam tại Ba Lan để nắm tình hình, động viên thăm hỏi bà con và sớm triển khai công tác bảo hộ công dân.
Đại sứ quán Việt Nam tại Ba Lan đã đăng số đường dây nóng về bảo hộ công dân để nắm được thông tin từ kiều bào.
Sẵn sàng hỗ trợ bà con làm việc với các cơ quan chức năng sở tại, ban quản lý trung tâm thương mại, lực lượng phòng cháy chữa cháy và phía bảo hiểm để giảm thiểu tối đa hậu quả của vụ cháy.
Với những bà con bị mất giấy tờ trong hỏa hoạn, Đại sứ quán Việt Nam tại Ba Lan sẵn sàng hỗ trợ tối đa để sớm cấp lại giấy tờ mới.
Đồng thời, Đại sứ quán cũng đã đề nghị các cơ quan chức năng của Ba Lan khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ việc, đảm bảo đầy đủ các quyền và lợi ích của công dân Việt Nam.
Cũng trong sáng ngày 12 tháng 5, Chủ tịch Hội người Việt Nam tại Ba Lan, ông Trần Tuấn Anh cho biết toàn bộ trung tâm thương mại tại số 44 Mariwiska đã bị lửa thiêu rụi gần như hoàn toàn.
Hội người Việt Nam tại Ba Lan đang tích cực phối hợp với đại sứ quán để nắm bắt thông tin, động viên thăm hỏi bà con có quầy hàng bị thiệt hại trong vụ cháy và vận động quyên góp hỗ trợ bước đầu.
Anh Cao Khắc Hoàng, 29 tuổi, quê ở Nghệ An, nén tiếng thở dài chia sẻ, sau khoảnh khắc bất lực, nhìn ngọn lửa nuốt chửng toàn bộ tài sản. Bao nhiêu năm làm lụng giờ về số không rồi, anh Hoàng cho biết, vì đám cháy diễn ra lúc rạng sáng khi mọi người đang chìm vào trong giấc ngủ. 3 giờ 30 phút, trung tâm báo cháy tự động của thành phố rung lên.
Phụ nữ bàng hoàng khi nhìn thấy khói bốc lên ngùn ngụt. Chị Yến cho hay, thời điểm đó chợ đã bị cháy một phần, nhưng tôi không nghĩ lửa sẽ lan đến gian hàng của mình. Tôi nghĩ cảnh sát sẽ dập được, dù có hoảng loạn nhưng không nghĩ thiệt hại sẽ nặng nề như vậy.
Khoảng 30 phút, lửa bao trùm toàn bộ và đốt cháy hết cơ nghiệp của mình.
Cả gia đình chị trông chờ vào nguồn thu nhập làm nail ở khu mua sắm này. Khoảng 3 phần tư gian hàng trong trung tâm mua sắm là của người Việt. Mọi người chỉ biết khóc khi bỗng chốc mất tài sản, công ăn việc làm.
Chị Yến xót xa.
Giờ tôi cũng.
Chưa có dự định làm lại trong thời gian tới vì sự cố diễn ra quá bất ngờ. Nhiều người cứ nghĩ đi Tây làm ăn là giàu có, ăn mặc xa hoa, nhưng ít người biết hàng ngày chúng tôi làm lụng vất vả, buôn bán tích góp từng đồng một.
Vụ cháy xảy ra khiến sự khó khăn lên tới đỉnh điểm, dập tắt toàn bộ hy vọng có tương lai tốt đẹp của mọi người, tay trắng trở về tay trắng.
Chị Nguyễn Trung, quê ở Hà Nội cũng xót xa khi chứng kiến ngọn lửa thiêu rụi hàng hóa, tiền bạc và kế sinh nhai.
Năm sinh sống ở Ba Lan, chị có một gian hàng bán quần áo ở trung tâm mua sắm và bị thiêu cháy toàn bộ.
Chị Trung thở dài.
Chúng tôi chứng kiến được cảnh lửa lan ra rất nhanh, hai vòi phun nước hoạt động liên tục. Vụ cháy xảy ra vào lúc rạng sáng, mọi người an toàn, nhưng hàng hóa, tiền bạc, giấy tờ chỉ còn là tro tàn.
Trong thời gian ở nước ngoài, bạn có thể gặp phải những sự cố như mất hộ chiếu, ốm đau, tai nạn hay bị bắt mà không thể tự giải quyết được.
Để giúp công dân có thể xử lý các sự cố đó, bạn có thể liên hệ các cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài cũng như các cơ quan liên quan nước sở tại.
Số điện thoại trực công tác bảo hộ công dân trực 24 trên 24 giờ, 7 ngày trong tuần và 365 ngày trong năm. 84 981.
Địa chỉ hộp thư điện tử baohocongdan@gmail.com.
Hiến pháp Việt Nam năm 2013 khẳng định công dân Việt Nam ở nước ngoài được nhà nước Cộng hòa xã hội.
Chủ nghĩa Việt Nam bảo hộ.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thanh Tuấn, trong những năm qua, nhà nước luôn thực hiện tốt trách nhiệm của mình trong công tác bảo hộ công dân, đặc biệt là đối với số lao động tại nước ngoài.
Về mặt pháp lý, nhiều văn bản pháp luật được ban hành sửa đổi bổ sung, làm cơ sở pháp lý cho công tác bảo hộ công dân đối với người lao động ở nước ngoài.
Luật Quốc tịch Việt Nam ghi rõ, Nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam bảo hộ quyền lợi chính đáng của công dân Việt Nam ở nước ngoài.
Các cơ quan nhà nước ở trong nước, cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài có trách nhiệm thi hành mọi biện pháp cần thiết phù hợp với pháp luật của nước sở tại, pháp luật và tập quán quốc tế để thực hiện sự bảo hộ đó.
Mới đây, căn cứ theo luật người Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng số 69/2020 QH14 năm 2020.
Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 225 NQCP ngày 31 tháng 12 năm 2023 về kế hoạch nhằm cụ thể hóa các mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp.
Để thực hiện hiệu quả chỉ thị số 20 CTTW ngày 12 tháng 12 năm 2022 của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 13 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác đưa người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài trong tình hình mới.
Về trách nhiệm bảo hộ công dân, Việt Nam đã thành lập Ban Quản lý Lao động ở 6 quốc gia và vùng lãnh thổ có đông lao động Việt Nam làm việc, gồm Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan Trung Quốc, Malaysia, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Ả Rập Xê Út.
Đối với các nước khác, cơ quan đại diện ngoại giao sẽ thay mặt nhà nước.
Quản lý và hỗ trợ giải quyết các vấn đề liên quan tới người lao động Việt Nam.
Các cơ quan này đã phát huy có hiệu quả vai trò trách nhiệm của mình đối với công dân Việt Nam ở nước ngoài, nhất là trong những trường hợp giải cứu bảo vệ công dân Việt Nam khỏi nước sở tại.
Bên cạnh những kết quả đã đạt được, hiện nay công tác bảo hộ công dân đối với người lao động còn gặp khó khăn do phần lớn lao động di cư ở nông thôn với trình độ hiểu biết pháp luật hạn chế, khó kiểm soát khi lao động tự do.
Chưa có cơ chế phối hợp chặt chẽ và quy định trách nhiệm giữa cơ quan chức năng trong nước với cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Cơ chế phối hợp của Việt Nam với các quốc gia sở tại vẫn đang là một khâu yếu, nhất là tại những địa bàn chưa có cơ quan đại diện ngoại giao.
Chẳng hạn tại các nước chưa ký hiệp định tương trợ tư pháp với nước ta, công dân Việt Nam sẽ phải làm thủ tục hợp pháp hóa nếu muốn sử dụng các giấy tờ pháp lý do các cơ quan của Việt Nam cấp.
Phải nộp tiền tạm ứng án phí khi bị khởi kiện tại tòa án mà bản án quyết định của tòa án nước ngoài lại không được công nhận thi hành tại Việt Nam.
Trước những khó khăn thách thức đó, cần triển khai công tác bảo hộ công dân đối với người lao động Việt Nam ở nước ngoài theo hướng.
Thứ nhất, cần kết hợp chặt chẽ giữa pháp luật Việt Nam với pháp luật quốc tế và pháp luật nước sở tại.
Tiếp tục tăng cường cơ quan đại diện, hạn chế cơ quan đại diện kiêm nhiệm, đặc biệt là các địa bàn có đông người lao động Việt Nam làm việc và cư trú.
Để kịp thời nắm bắt tình hình, thực hiện các biện pháp công tác bảo hộ người lao động di trú Việt Nam ở nước ngoài.
Có cơ chế phối hợp thường xuyên và định kỳ giữa các cơ quan chức năng, trước hết là giữa Bộ Ngoại giao với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Công an, Bộ Tư pháp, để thống nhất cách thức bảo hộ công dân.
Chú trọng xây dựng thực hiện công tác phối hợp giữa nước ta với quốc gia tiếp nhận người lao động thông qua các hiệp định song phương, đa phương về xuất khẩu lao động.
Trên cơ sở đó tiếp tục xây dựng hoàn thiện cơ sở pháp lý cho việc bảo hộ công dân đi làm việc ở nước ngoài khi gặp khó khăn, đẩy mạnh hợp tác quốc tế trong đấu tranh chống di cư bất hợp pháp, tăng cường hợp tác, hỗ trợ của các tổ chức quốc tế cũng như của cơ quan chức năng quốc gia sở tại.
Thứ hai, xác định nội dung bảo hộ công dân gồm hỗ trợ việc làm, đời sống và bảo vệ người lao động di trú khỏi sự phân biệt, đối xử và ngược đãi.

thứ ba xác định nội dung bảo hộ công dân gồm hỗ trợ việc làm đời sống và bảo vệ người lao động di trú khỏi sự phân biệt đối xử và ngược đãi